Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2000.
Trong tháng 3 năm 2024, các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội đã thực hiện tốt công tác tiếp công dân.
Và tiếp nhận, phân loại, xử lý đơn khiếu nại tố cáo, các đơn có căn cứ pháp luật đều được nghiên cứu.
Chuyển đến cơ quan có thẩm quyền giải quyết. Tính đến nay, Ban dân nguyện đã nhận được kết quả giải quyết trả lời.
Đối với 2.132 trên 2.216 kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, chiếm 96.
Việc tổng hợp báo cáo về công tác dân nguyện hàng tháng của các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội được chú trọng hơn.
Kịp thời gửi báo cáo đến Ban dân nguyện để tổng hợp báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các đại biểu Quốc hội. Chất lượng báo cáo của nhiều đoàn đại biểu Quốc hội đã.
Nâng lên, nội dung báo cáo đa dạng, đầy đủ hơn, phản ánh kịp thời nhiều vấn đề nổi bật thời sự mà cử tri và công dân quan tâm kiến nghị.
Vẫn còn tồn tại tình trạng cơ quan cá nhân có thẩm quyền chưa chú trọng khẩn trương giải quyết dứt điểm các vụ việc khiếu nại.
Tố cáo đông người, phức tạp về an ninh trật tự và các vụ việc được Ủy ban Thường vụ Quốc hội lựa chọn giám sát được nêu trong báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội hàng tháng.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao những chính sách của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, góp phần giữ vững chủ quyền quốc gia, ổn định và phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước trong tình hình quốc tế có nhiều biến động, khó khăn và phức tạp.
Cử tri và nhân dân cũng bày tỏ sự tin tưởng của Đảng và Nhà nước trong công tác phòng chống tham nhũng hiện nay, nhiều vụ án tham nhũng mới được phát hiện.
Và các cá nhân liên quan đang giữ chức vụ cao trong hệ thống chính trị cũng bị xử lý hình sự theo quy định pháp luật, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân cả nước vào quyết tâm phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng và Nhà nước, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cử tri và nhân dân cũng quan tâm đến chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và việc ký mới thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao kết quả chuyến thăm từ tăng cường phối hợp giữa hai cơ quan lập pháp đến tạo khung pháp lý giúp phát huy tiềm năng thế mạnh trong hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư giữa hai nước và củng cố nền tảng xã hội cho tình hữu nghị Việt Trung, đồng thời kỳ vọng những thành quả này sẽ góp phần làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ song phương.